Còn theo báo cáo của Tổng Công ty Đường sắt Việt Nam, chỉ tính riêng trong 2 tháng qua, Tổng Công ty Đường sắt Việt Nam đã đồng hành cùng nhân dân các tỉnh vận chuyển miễn phí gần 1.000 tấn hàng hóa là nhu yếu phẩm, trang thiết bị y tế vào hỗ trợ nhân dân các tỉnh phía Nam chống dịch COVID-19.
Tiếp tục chung tay cùng cả nước hướng về miền Nam ruột thịt, vào khoảng 7 giờ sáng nay ngày 29 tháng 8 tại ga Giáp Bát, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam tổ chức xếp và vận chuyển hơn 100 tấn hàng hóa, chủ yếu là gạo, dầu, mì tôm của chính quyền và nhân dân tỉnh Sơn La hỗ trợ nhân dân các tỉnh phía Nam là Đồng Nai, Bình Dương chống dịch.
Cùng ngày, vào lúc 8 giờ 30 phút tại ga Yên Viên, Tổng công ty Đường sắt cũng tổ chức xếp và vận chuyển miễn phí.
Gần 200 tấn hàng hóa là nhu yếu phẩm của nhân dân tỉnh Bắc Kạn hỗ trợ bà con thành phố Hồ Chí Minh chống dịch do ảnh hưởng của dịch Covid-19 kể từ ngày 25 tháng 8, Đường sắt Việt Nam.